Mùa khô năm nay ở Đắk Lắk đã khiến cho hơn 10.000 hecta cây trồng bị khô hạn nặng.
Một trong những nguyên nhân là do việc xây dựng các công trình hồ, đập thủy lợi trên địa bàn còn nhiều bất cập.
Đặc biệt nhiều công trình đã bị hư hỏng xuống cấp, không phát huy hiệu quả trong mùa khô.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất nông nghiệp của nhân dân.
Đây là những công trình thủy lợi với nhiệm vụ bảo đảm cung ứng nguồn nước tưới tiêu cho khoảng 400 hectare cây trồng của nhân dân địa phương.
Thế nhưng từ đầu tháng 3 đến nay, cả hai hồ này đã cạn trơ đáy.
Để cứu cây trồng, người dân địa phương đã phải chi phí hàng chục triệu đồng thuê người đào, khoan giếng ngay dưới lòng hồ để tìm mạch nước cứu cây trồng.
Nhiều người không có khả năng chi phí đào giếng đã phải chấp nhận nhìn vườn cây chết khô.
Thất thường, không theo quy luật khiến tình hình hạn hán ở Đắk Lắk nói riêng, các tỉnh Tây Nguyên nói chung ngày càng khốc liệt.
Vì vậy, ngoài việc vận động nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến tưới tiết kiệm trong sản xuất.
Thì vấn đề quan trọng nhất là đầu tư sửa chữa, nâng cấp các hồ đập thủy lợi.
Đã xuống cấp và xây dựng các công trình hồ đập thủy lợi lớn phục vụ chống hạn.